Đảng. Chỉ khi thấy được điều đó, những chủ doanh nghiệp người nước ngoài mới tự nguyện hợp tác. Khi đó công tác xây dựng Đảng mới thật sự sống trong doanh nghiệp. Phát triển Đảng trong các doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước là một công việc cũng tương đối khó. Đặc biệt là phát triển Đảng trong các doanh nghiệp nước ngoài thì lại càng khó khăn. Thực chất thì khi mà làm việc với chủ doanh nghiệp nước ngoài thì họ cần cái gì? Họ chính là họ cần cái nguồn nhân lực, và đặc biệt là nhân lực quản lý. Thì Đảng sẽ cùng giúp cho doanh nghiệp ấy để chúng ta phát triển được cái đội ngũ quản lý của doanh nghiệp, để họ gắn bó hơn, trách nhiệm cao hơn và vì cái mục tiêu của phát triển bền vững của doanh nghiệp. Thế nếu mà chúng ta đem được cái điều đó đến với doanh nghiệp thì chắc chắn là chủ doanh nghiệp sẽ ủng hộ cái sự phát triển Đảng. Hiện Bắc Giang có hơn 7.000 công nhân và từ 5.000 đến 7.000 người có trình độ đại học trở lên đang lao động trong các khu công nghiệp.
Đây là nguồn nhân lực có chất lượng của các doanh nghiệp và cũng là nguồn phát triển Đảng.
Phải có tổ chức đảng thì mới có thể khai thác được nguồn lực trẻ và có trình độ đó.
Việc thành lập, phát triển tổ chức đảng trong doanh nghiệp ngoài quốc doanh nói chung.
Và trong các doanh nghiệp FDI nói riêng cần phải được quan tâm đặc biệt.
Nhất là phải có các giải pháp để các chủ doanh nghiệp người nước ngoài nhận thấy lợi ích có được từ tổ chức đảng.
Để rồi họ sẽ quan tâm, tạo điều kiện thuận lợi để tổ chức đảng hoạt động.
Với các doanh nhân, cứ việc gì có lợi cho họ thì họ tự khắc đồng ý mà không cần phải tuyên truyền nhiều.
Bên cạnh đó, tỉnh ủy cũng cần có những giải pháp tổng thể để hình thành hệ thống tổ chức đảng.
Trong các khu công nghiệp, cụm công nghiệp, thực hiện mô hình đảng bộ khu công nghiệp theo chỉ đạo và hướng dẫn của Trung ương.
Trước mắt tập trung vào những doanh nghiệp sử dụng nhiều lao động để thành lập tri bộ.
Từ đó phối hợp chặt chẽ với các ngành có liên quan để giả soát.
Nắm chắc số lượng đảng viên đang sinh hoạt ở địa phương để chuyển về sinh hoạt ở tổ chức phù hợp.
Khi có đủ điều kiện thì thành lập tổ chức đảng, đoàn thể tại doanh nghiệp.
Khi đó, việc phát triển tổ chức cơ sở đảng trong doanh nghiệp FDI nói riêng mới có những chuyển động tích cực.
Trong phần tin quốc tế, ông Antonio Guterres đảm nhận chức Tổng thư ký Liên Hợp Quốc. Tổng thống đắc cử Mỹ chú trọng quan hệ với Nga và Trung Quốc.
Trong thông điệp chào đón năm mới và đánh dấu ngày đầu tiên đảm nhận cương vị Tổng thư ký Liên Hợp Quốc hôm qua.
Ông Antonio Guterres tuyên bố năm 2017 sẽ là năm ưu tiên hàng đầu cho hòa bình.
Trong ngày đầu tiên ở cương vị Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Ông Antonio Guterres đã hối thúc toàn thể người dân thế giới thực hiện lời kêu gọi của năm mới rằng.
Hãy để chúng ta quyết tâm đặt hòa bình lên hàng đầu.
Hãy để chúng tôi biến năm 2017 thành một năm mà tất cả chúng ta, những thường dân, chính phủ, lãnh đạo, nỗ lực vượt qua những khác biệt.
Ông Guterres nhấn mạnh sự cần thiết phải phát triển nền ngoại giao vì hòa bình mà ông có kế hoạch tập trung vào lĩnh vực này.
Tân Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cũng tuyên bố sẽ nỗ lực xóa bỏ những bất bình đẳng mà quá trình toàn cầu hóa và tiến bộ công nghệ gây ra tình trạng mất việc làm, đặc biệt là trong tầng lớp thanh niên.
Theo người đứng đầu Liên Hợp Quốc, nhiệm vụ của chúng ta đối với toàn bộ người dân trên thế giới là loại bỏ nỗi sợ hãi ở mỗi người, tin tưởng nhau và tin vào những thể chế phục vụ và bảo vệ mỗi người.
Ông Guterres là Tổng thư ký thứ 9 của Liên Hợp Quốc, sẽ giữ nhiệm kỳ từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến ngày 31 tháng 12 năm 2022. The new chief who takes over from Ban Ki-moon will have to deal with a hostile incoming US president. Donald Trump has called the UN just a club for people to have a good time.
Nước Mỹ sẽ có mối quan hệ tốt đẹp với nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có cả Nga và Trung Quốc.
Đây là tuyên bố được Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump đưa ra.
Trước báo giới tại lễ đón năm mới tại câu lạc bộ Mar-a-Lago của gia đình ông tại tiểu bang Florida.
Phát biểu với báo giới, Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump tiếp tục bày tỏ hoài nghi về những cáo buộc về trách nhiệm của Nga trong vụ đột nhập hệ thống máy tính Đảng Dân Chủ trong đợt bầu cử vừa qua.
Ông Trump nhấn mạnh bất cứ một quốc gia nào đó mà không phải là Nga đã thực hiện vụ tấn công này.
Bên cạnh đó, ông cũng tuyên bố sẽ có mối quan hệ tốt với nhiều nước, kể cả Nga và Trung Quốc.
Đề cập đến quan hệ với Israel, ông.
Trump cho rằng Israel là một quốc gia rất quan trọng đối với Mỹ.
Ông nhắc lại quan điểm chỉ trích việc chính quyền của Tổng thống Barack Obama đã bỏ phiếu trắng đối với nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc yêu cầu Israel ngừng hoạt động xây nhà định cư tại vùng lãnh thổ chiếm đóng trái phép.
Trước đó, ông Trump tuyên bố các chính sách của Mỹ tại Liên Hợp Quốc sẽ thay đổi sau khi ông nhậm chức vào ngày 20 tháng 1 tới.
Hôm qua, người dân thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc đã đón buổi sáng đầu tiên của năm mới 2019.
Trong tình trạng khói mù dày đặc với nồng độ các hạt phân tử độc hại cao gấp 20 lần so với tiêu chuẩn quốc tế.
Ước tính nồng độ PM 2.5, nồng độ bụi có đường kính dưới 2,5 micron vào sáng ngày mùng 1 tại một số khu vực.
Trong đó có thành phố Bắc Kinh đã vượt mức 500, mức cao hơn rất nhiều so với ngưỡng tối đa là 25 trong 24 giờ tiếp xúc.
Dự báo trong những ngày tới, khói mù ô nhiễm sẽ có thể còn tăng dần.
Đài quan sát quốc gia Trung Quốc đã tiếp tục ra cảnh báo ở màu cam.
Ô nhiễm không khí. Trung tâm Khí tượng Trung Quốc thông báo khói mù dày đặc sẽ duy trì tại một số khu vực như Bắc Kinh.
Thiên Tân, Hà Bắc, Sơn Tây, Hà Nam, Sơn Đông, Thiểm Tây, Hồ Bắc và An Huy từ ngày 1 tháng 1 đến sáng ngày 2 tháng 1.
Các tỉnh Liêu Ninh, Cát Lâm, miền Trung Hồ Bắc và miền Đông Giang Tây dự kiến bị ảnh hưởng bởi khói mù ở mức vừa phải.
Ít nhất 23 người thiệt mạng, 20 người bị thương và 17 người vẫn còn đang mất tích khi một phà chở gần 250 người.
Trong đó đa số là khách du lịch, đã bốc cháy ngoài bờ biển ở Jakarta, Indonesia trong ngày hôm qua.
Giới chức văn phòng tìm kiếm và cứu nạn tại Jakarta cho biết chiếc phà gặp nạn khi đang trên hành trình.
Từ cảng Muara Ake ở Jakarta đến đảo Tidung, một điểm du lịch cách Jakarta 50 km.
Đội cứu hộ đã đưa các thi thể ra khỏi phà và chuyển đến một bệnh viện gần đó.
Đa số nạn nhân được tìm thấy gần cửa thoát hiểm ở phần phía trước phà.
Giới chức cơ quan cứu hộ và chữa cháy địa phương cho biết.
Nhiều khả năng chiếc phà bị cháy là do trục trặc về động cơ.
Trong khi đó, các nhân chứng cho biết lửa xuất hiện trên phà chỉ sau 15 phút khởi hành.
Cảnh sát đã bắt giữ thuyền trưởng để thẩm vấn về số hành khách được kê khai.
Cũng như tính hợp pháp của phương tiện này.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.
Chúc quý vị một ngày mới may mắn tốt lành.